các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tử vong. Theo thông tin từ Bệnh viện quận Thủ Đức, bệnh viện tiếp nhận 3 nhà sư trong vụ trọng án trên, trong đó một người bị đứt gân cẳng và tay phải, một người bị thương ở trán, đứt động mạch thái dương và một người bị đứt bó mạch thần kinh cánh tay phải và mất máu nhiều.